Với hành vi giết người, bị cáo Phùng Văn Cu Em, trú tại thị trấn Tân Cuối, huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long.
Vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long mở phiên tòa hình sự sơ thẩm, xét xử và tuyên phạt mức án 9 năm tù giam.
Theo cáo trạng vào khoảng 4 giờ ngày 2 tháng 11 năm 2022, cu em đã đến nhà người bạn ở khóm Tân Lợi, thị trấn Tân Cuối, huyện Bình Tân để uống rượu.
Đến khoảng 7 giờ, anh Lâm Văn Sĩ và một người bạn tên Nhàn đến tham gia uống rượu chung.
Trong lúc uống rượu thì Nhàn nói chuyện lớn tiếng nên cô em đã đuổi Nhàn đi về.
Tiếp đó anh Sĩ bênh vực Nhàn nên đã ném ghế và chén vào người của em.
Tức giận, em đã chạy ra nhà sau lấy con dao đuổi theo và chém liên tiếp vào Sĩ khiến thương tích 29%.